Thưa quý vị, để tăng cường công tác quản lý tín chỉ carbon nhằm thúc đẩy phát triển thị trường carbon.
Bảo đảm thực hiện đóng góp do quốc gia tự quyết định, hài hòa lợi ích của nhà nước, doanh nghiệp, người dân và các đối tác tham gia.
Đồng thời cung cấp thông tin một cách chính xác đầy đủ về thị trường carbon và phương thức tạo tín chỉ carbon để có thể giao dịch trên thị trường.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 13 về tăng cường công tác quản lý tín chỉ carbon.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ Công thương, Giao thông vận tải, Xây dựng, Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Tài nguyên và Môi trường.
Khẩn trương ban hành kế hoạch giảm nhẹ phát thải khí nhà kính cấp lĩnh vực theo quy định tại Nghị định số 06 của Chính phủ.
Phụ lục 4 và tổ chức thực hiện nhằm bảo đảm đạt mục tiêu cam kết theo NDC hoàn thành trong quý 3 năm 2024.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tham mưu cho cấp có thẩm quyền quyết định việc tổ chức đàm phán ký kết.
Triển khai thỏa thuận hoặc hợp đồng với các đối tác quốc tế về chuyển nhượng tín chỉ carbon.
Kết quả giảm phát thải khí nhà kính trong lĩnh vực thuộc phạm vi quản lý, bảo đảm việc thực hiện mục tiêu giảm phát thải theo NDC.
Đánh giá mức độ sẵn sàng tham gia thị trường carbon của một số lĩnh vực, khẩn trương nghiên cứu thiết lập hệ thống đăng ký quốc gia.
Về tín chỉ carbon, quản lý các chương trình dự án hoạt động giảm phát thải khí nhà kính và tạo tín chỉ carbon phục vụ triển khai thí điểm.
Và phát triển thị trường carbon trong nước, trao đổi với quốc tế, trình chính phủ trước ngày 30 tháng 7 năm 2024.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường, các cơ quan liên quan và địa phương có rừng.
Khẩn trương xây dựng cơ sở dữ liệu về hiện trạng và đánh giá tiềm năng giảm phát thải và hấp thụ carbon từ rừng cấp quốc gia.
Vùng địa phương đến năm 2030 và có tính đến năm 2050.
Chủ trì phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường, các cơ quan liên quan và địa phương có rừng.
Xác định tiềm năng giảm phát thải và hấp thụ carbon từ rừng đóng góp cho việc thực hiện mục tiêu NDC.
Để làm cơ sở cho hoạt động trao đổi tín chỉ carbon rừng với các đối tác quốc tế, hoàn thành trước ngày 31 tháng 10 năm 2024. Sáng nay tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang chủ trì phiên họp lần thứ tư Tổ công tác cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ với nội dung về giải pháp chuyển đổi sang sử dụng một loại tài khoản duy nhất VNeID trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến theo Nghị định số 59 của Chính phủ. Đánh giá những lợi ích của VNeID, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang yêu cầu các bộ ngành địa phương quyết tâm thực hiện mục tiêu thống nhất sử dụng một tài khoản là VNeID trong thực hiện thủ tục hành chính từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 để tiết kiệm thời gian, chi phí cho người dân và nhà nước. Các bộ ngành địa phương tập trung rà soát,

Dự án đường sắt đô thị định hướng TOD.
Các điểm nóng để tuyên truyền vận động, giải thích định hướng việc thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, giải quyết dứt điểm mọi vướng mắc ngay từ cơ sở.